Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, chiều nay tại Đại lễ đường Nhân dân, thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội đàm với đồng chí Triệu Lạc Tế, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Trong không khí chân thành, hữu nghị, hai bên đi sâu trao đổi về các biện pháp nhằm cụ thể hóa các thành quả.
Và nhận thức chung cấp cao trong chuyến thăm đến Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào tháng 11 năm 2015.
Và chuyến thăm đến Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình tháng 12 năm 2019.
Cũng như các biện pháp đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước Việt Nam đặc biệt coi trọng phát triển quan hệ ổn định.
Lành mạnh, bền vững, lâu dài với Trung Quốc.
Coi đây là lựa chọn chiến lược ưu tiên hàng đầu trong tổng thể đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa của Việt Nam.
Ủy viên trưởng Triệu Lạc Tế nhấn mạnh, Trung Quốc luôn coi Việt Nam là hướng ưu tiên trong tổng thể chính sách ngoại giao láng giềng.
Luôn ủng hộ Việt Nam thực hiện thành công công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và nâng cao vai trò quốc tế.
Hai bên nhất trí thúc đẩy triển khai hiệu quả tuyên bố chung về việc tiếp tục làm sâu sắc.
Nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Quốc hội Việt Nam và nhân đại toàn quốc Trung Quốc tăng cường trao đổi.
Chia sẻ kinh nghiệm về hoạt động của Quốc hội và cơ quan của Quốc hội, hoàn thiện phương thức lãnh đạo của Đảng đối với nhà nước.
Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, xây dựng, hoàn thiện thể chế chính sách phát triển kinh tế xã hội.
Tăng cường vai trò giám sát của cơ quan lập pháp hai nước trong việc đôn đốc các bộ, ngành, địa phương hai bên.
Triển khai thực hiện các văn kiện, thỏa thuận đã ký kết, vai trò của đại biểu Quốc hội, nhân đại.
Thành viên nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Trung trong việc tuyên truyền hữu nghị, cùng có đồng thuận trong nhân dân.
Xây dựng nền tảng xã hội tốt đẹp của quan hệ hai nước, phối hợp, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn liên nghị viện khu vực và thế giới.
Tán thành ý kiến của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ về hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp.
Ủy viên trưởng Triệu Lạc Tế cho rằng việc hai bên ký kết thỏa thuận hợp tác, nhất trí thành lập Ủy ban hợp tác do Chủ tịch Quốc hội.
Và Ủy viên trưởng Nhân đại làm đồng chủ tịch, hình thành cơ chế hợp tác ở cấp độ cao nhất.
Thể hiện mức độ hợp tác cao giữa hai cơ quan lập pháp trong tổng thể mối quan hệ tốt đẹp của hai nước.
Ủy viên trưởng mong muốn hai bên tận dụng tốt cơ chế này, tăng cường giao lưu trao đổi giữa lãnh đạo Quốc hội và nhân đại.
Các ủy ban chuyên môn, nhóm nghị sĩ hữu nghị để chia sẻ kinh nghiệm trong công tác lập pháp, giám sát, quản lý đất nước.
Phục vụ tốt hơn công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội tại mỗi nước.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam không ngừng phát triển trong thời gian tới.
Hai bên đã đi sâu trao đổi ý kiến chân thành, thẳng thắn về vấn đề trên biển.
Nhất trí tiếp tục thực hiện nhận thức chung của lãnh đạo hai đảng, hai nước.
Kiểm soát thỏa đáng bất đồng, duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên tích cực thúc đẩy các cơ chế đàm phán trên biển đạt tiến triển thực chất.
Thực hiện tốt các thỏa thuận hợp tác về tìm kiếm cứu nạn và đường dây nóng về các vụ việc phát sinh trong hoạt động nghề cá.
Sớm ký hiệp định nghề cá mới tại Vịnh Bắc Bộ, cùng các nước ASEAN thúc đẩy đàm phán xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Thực chất, hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1982.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 8 tháng 4 theo giờ địa phương tại Đại lễ đường Nhân dân thủ đô Bắc Kinh.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội kiến với Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Đây là nhà lãnh đạo Trung Quốc đầu tiên mà Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ hội kiến trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Việc Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình thu xếp gặp Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đầu tiên.
Ngay sau khi đoàn tới Bắc Kinh, thể hiện sự coi trọng cao độ quan hệ hai nước.
Và chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chuyển lời thăm hỏi thân tình, những tình cảm quý mến và tốt đẹp.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước Việt Nam tới đồng chí Tập Cận Bình.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chúc mừng những thành tựu to lớn mang ý nghĩa lịch sử.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc đã giành được, nhất là từ Đại hội 18 đến nay.
Tin tưởng Trung Quốc sẽ hoàn thành thắng lợi các mục tiêu Đại hội 20.
Xây dựng Trung Quốc trở thành cường quốc xã hội chủ nghĩa hiện đại, giàu mạnh, văn minh, hài hòa và tươi đẹp.
Mong muốn Trung Quốc sẽ đóng góp quan trọng cho hòa bình, hợp tác và phát triển toàn cầu.
Thực hiện ngoại giao láng giềng, thân, thành, huệ, dung, mang lại cơ hội hợp tác cho các nước láng giềng, trong đó có Việt Nam.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình gửi lời thăm hỏi thân thiết đến Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng những thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Khẳng định Trung Quốc ủng hộ Việt Nam phát triển.
Ổn định, xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội phù hợp với tình hình đất nước.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng trước đà phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Nhấn mạnh hai đảng, hai nước có nhiều điểm tương đồng về nền tảng tư tưởng.
Mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội, đều phấn đấu vì lợi ích và hạnh phúc của nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, phát triển quan hệ với Trung Quốc là lựa chọn chiến lược.
Là ưu tiên hàng đầu trong đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại của Việt Nam, khẳng định Việt Nam nhất quán thực hiện chính sách một Trung Quốc.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc hết sức coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Luôn mong muốn và sẵn sàng thúc đẩy quan hệ hai đảng, hai nước ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu thực chất.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị hai bên nâng tầm kết nối chiến lược, tạo động lực tăng trưởng mới cho hợp tác hai nước.
Trọng tâm là thúc đẩy hợp tác thương mại, mở rộng nhập khẩu hàng hóa, nhất là nông sản của Việt Nam.
Đẩy mạnh kết nối giữa Việt Nam với những chiến lược phát triển lớn của Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị hai bên tăng cường giao lưu nhân dân, phát huy vai trò của đại biểu Quốc hội.
Nhân đại hai nước trong việc thông tin, tuyên truyền, tạo đồng thuận xã hội, qua đó đẩy mạnh hợp tác giữa hai nước trên các lĩnh vực.
Đánh giá cao và bày tỏ coi trọng các đề xuất hợp tác của Việt Nam, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh.
Hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp có vai trò quan trọng không thể thay thế trong quan hệ hai đảng, hai nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đề nghị hai bên đóng góp tích cực cho việc tăng cường hợp tác thực chất.
Đẩy mạnh giao lưu nhân dân, nhất là thế hệ trẻ, củng cố nền tảng hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Chia sẻ kinh nghiệm về xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa dưới sự lãnh đạo của Đảng, kiện toàn pháp chế xã hội chủ nghĩa.
Một trong những sự kiện quan trọng trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Ủy viên trưởng Ủy ban Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Đã ký thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc được bổ sung nâng cấp nội hàm.
Trên cơ sở thỏa thuận đã ký kết vào năm 2015.
Quốc hội hai nước thành lập Ủy ban hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Ủy ban có nhiệm vụ làm sâu sắc và tăng cường quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và nhân đại Trung Quốc.
Góp phần nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Thúc đẩy cùng xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai có ý nghĩa chiến lược.
Đóng góp ý kiến và kiến nghị trong việc triển khai hợp tác trên các lĩnh vực công tác của cơ quan lập pháp hai nước.
Theo thỏa thuận được ký kết, đồng chí Chủ tịch Ủy ban Hợp tác phía Việt Nam là Chủ tịch Quốc hội.
Phía Trung Quốc là Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Họp 2 năm một lần theo hình thức luân phiên.
Hai bên tăng cường trao đổi đoàn, tổ chức khóa bồi dưỡng, nghiên cứu trao đổi.
Hội thảo chuyên đề, hội nghị trực tuyến, tăng cường giao lưu trao đổi kinh nghiệm.
Thúc đẩy giao lưu hợp tác giữa nhân đại với Hội đồng nhân dân địa phương.
Nhất là với các tỉnh khu tự trị biên giới hai nước.
Cũng nhân sự kiện chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Với sự chứng kiến của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Và Ủy viên trưởng Ủy ban Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Lãnh đạo Văn phòng Quốc hội Việt Nam và Văn phòng Quốc hội Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Đã ký thỏa thuận hợp tác giữa Văn phòng Quốc hội Việt Nam.
Với Văn phòng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Đây là cơ sở quan trọng để các cơ quan của Quốc hội hai nước.
Thực hiện hiệu quả thỏa thuận hợp tác mà lãnh đạo Quốc hội hai nước vừa ký kết.
Tiếp tục các hoạt động của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tại Trung Quốc.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã đến thăm trung tâm nghiên cứu và phát triển của tập đoàn Huawei tại thủ đô Bắc Kinh.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ấn tượng về quá trình hình thành và phát triển của tập đoàn Huawei.
Cho rằng trong thời gian qua, tình hình thế giới có nhiều biến động cạnh tranh.
Nhưng tập đoàn vẫn đạt doanh thu gần 100 tỷ usd, đi tiên phong trong lĩnh vực công nghệ mới, công nghệ cao.
Biểu dương tập đoàn sau hơn 25 năm có mặt tại Việt Nam đã có đóng góp tích cực.
Trong việc góp phần thúc đẩy quá trình chuyển đổi số tại Việt Nam.
Và bắt đầu tham gia vào quá trình đào tạo nguồn nhân lực cho các lĩnh vực công nghệ cao.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, ngoài phát triển mạnh doanh nghiệp công nghệ cao, công nghệ thông tin trong nước.
Việt Nam thu hút các tập đoàn lớn tham gia vào quá trình chuyển đổi số.
Việt Nam định hướng thu hút đầu tư nước ngoài có trọng tâm trọng điểm, lấy chất lượng, hiệu quả, công nghệ và bảo vệ môi trường là tiêu chí đánh giá chủ yếu.
Ưu tiên các dự án có công nghệ tiên tiến, công nghệ mới, công nghệ cao, thân thiện với môi trường.
Theo Chủ tịch Quốc hội, tập đoàn Huawei có thể tìm hiểu cơ hội đầu tư tại Việt Nam.
Trong phát triển các sản phẩm công nghệ cao, sản xuất linh kiện điện tử, viễn thông, công nghệ phụ trợ, bán dẫn.
Nhân cuộc hội kiến giữa Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Ngày hôm nay, hãng thông tấn chính thức Tân Hoa Xã cùng một loạt tờ báo chính thống của Trung Quốc đã đưa tin về sự kiện này.
Nhân chuyến thăm Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, hãng thông tấn chính thức Tân Hoa Xã nhấn mạnh.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình là lãnh đạo cấp cao đầu tiên của Trung Quốc tiếp Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tân Hoa Xã dẫn lời của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Đặc điểm nổi bật nhất của quan hệ Trung Quốc Việt Nam là hai nước có cùng chí hướng và tình đồng chí anh em.
Hãng thông tấn này cũng trích dẫn lời của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, đề nghị hai bên củng cố và tăng cường tin cậy chính trị.
Tăng cường tiếp xúc cấp cao, đặc biệt là đẩy mạnh kết nối giữa Việt Nam với những chiến lược phát triển lớn của Trung Quốc.
Kết nối đường sắt, đường bộ cao tốc, đường biển, đường hàng không, thúc đẩy hợp tác tài chính, tiền tệ, chuyển đổi số.
Còn theo báo China Daily, nhà lãnh đạo Trung Quốc nhấn mạnh vai trò quan trọng của mối quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp.
Trong tổng thể mối quan hệ song phương, hoàn nghênh việc ký thỏa thuận hợp tác mới giữa Nhân đại Trung Quốc và Quốc hội Việt Nam.
Đẩy mạnh giao lưu nhân dân, đặc biệt là giao lưu giữa các thế hệ trẻ, giao lưu giữa các thành phố kết nghĩa.
Chiều nay tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân đã đến thăm và tặng quà gia đình chính sách.
Hộ gia đình và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện.
Quyền Chủ tịch nước khẳng định Tây Ninh là tỉnh có vị trí chiến lược quan trọng về kinh tế xã hội và bảo đảm quốc phòng an ninh.
Bày tỏ ấn tượng về sự phát triển của Tây Ninh trong thời gian qua, đặc biệt là về tăng trưởng kinh tế, thu ngân sách, du lịch.
Về công tác an sinh xã hội, quốc phòng an ninh.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân cũng đề nghị trong thời gian tới, Tây Ninh tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Tận dụng tối đa những tiềm năng lợi thế về công nghiệp, nông nghiệp công nghệ cao, du lịch, tăng cường hợp tác với các tỉnh trong vùng.
Tạo tiền đề đột phá trong tương lai, tăng cường đào tạo nguồn nhân lực, công tác giáo dục, y tế, văn hóa, công tác an sinh xã hội.
Chăm lo cho gia đình chính sách người có công.
Nhân dịp này, đồng chí Võ Thị Ánh Xuân đã trao tặng 200 triệu đồng cho Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Tây Ninh.
Và trao 20 phần quà cho các gia đình chính sách, 15 phần quà cho các hộ có hoàn cảnh khó khăn và 20 phần quà cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Dương Minh Châu.
Đồng chí Võ Thị Ánh Xuân cũng đã tặng quà lưu niệm cho tỉnh Tây Ninh.
Nhằm hướng tới mục tiêu đón 17 triệu lượt du khách với doanh thu là 39.100 tỷ đồng trong năm 2024.
Tỉnh Quảng Ninh dự kiến sẽ đưa vào khai thác 62 sản phẩm du lịch trong năm nay để đa dạng hóa sản phẩm du lịch.
Gia tăng trải nghiệm, kéo dài thời gian lưu trú, tăng khả năng chi tiêu của du khách và từng bước trở thành điểm đến kỳ quan bốn mùa.
Theo kế hoạch phát triển du lịch năm 2024, Quảng Ninh đã đưa ra 186 chương trình sự kiện hoạt động kích cầu xúc tiến.
Quảng bá du lịch theo từng tháng, trong đó có 26 chương trình sự kiện hoạt động quy mô quốc tế, quốc gia cấp tỉnh.
Tập trung phát triển sản phẩm du lịch mới đa dạng độc đáo, có sức cạnh tranh cao.
Nhất là sản phẩm du lịch nghỉ dưỡng cao cấp gắn với phát huy giá trị thiên nhiên, con người, văn hóa Quảng Ninh.
Trọng tâm mở rộng không gian du lịch tại khu vực Vịnh Bái Tử Long và các khu vực biển đảo trên địa bàn tỉnh.
Ngành du lịch tỉnh Quảng Ninh xác định đồng hành cùng các địa phương, doanh nghiệp trong quá trình xây dựng các sản phẩm mới.
Kịp thời tham mưu tỉnh tháo gỡ khó khăn phát sinh để bảo đảm tính khả thi cho các sản phẩm du lịch mới phát huy hiệu quả.
Với mục tiêu đón 17 triệu lượt khách, trong đó khoảng 3 triệu lượt khách quốc tế.
Một triển lãm có sự góp mặt của các họa sĩ quốc tế và Việt Nam vừa được tổ chức mang tên Điều hướng cùng thiên nhiên.
Đây là dịp để công chúng yêu hội họa khám phá sự phong phú của ngôn ngữ thiên nhiên.
Một bản giao hưởng của hình khối, màu sắc và nhịp điệu nói lên sự quan trọng của thiên nhiên trong đời sống của chúng ta.
Điều hướng cùng thiên nhiên có sự tham gia của họa sĩ đến từ nhiều nước trên thế giới.
Mỗi người một phong cách, cùng mời gọi người xem khám phá lại sự phong phú của ngôn ngữ thiên nhiên.
Mỗi tác phẩm nghệ thuật là minh chứng cho sự sáng tạo xuất phát từ mối liên hệ mật thiết với thế giới tự nhiên.
Là một trong hai nghệ sĩ Việt Nam tham gia triển lãm, họa sĩ Bách Vũ.
Còn được biết đến với vai trò là một giám tuyển trẻ tuổi, sớm có những góc nhìn và quan điểm riêng trong nghệ thuật.
Trong các tác phẩm tại triển lãm lần này, Bách Vũ sử dụng ngôn ngữ hình ảnh đan xen giữa trừu tượng và biểu đạt.
Triển lãm lần này tôi mang đến 3 tác phẩm thể hiện bằng chất liệu sơn dầu.
Sẽ là một cái sự hòa trộn giữa trừu tượng và biểu hình.
Mình sẽ tìm ra một cái điểm ở giữa. Cái bức tranh nó vừa có một cái sự trừu tượng ở trong đấy và nó vẫn gợi ra những hình ảnh.
Đối với tôi thì những cái tác phẩm khi mà tôi vẽ ra, mình luôn luôn muốn hướng cả bản thân.
Lẫn người xem để kết nối lại với cội nguồn và cụ thể hơn là thiên nhiên, nơi mà chúng ta thuộc về.
Tác phẩm của tôi muốn gửi đến là sự tôn vinh vẻ đẹp của thiên nhiên.
Và đồng thời cũng mang những cái sự thương tiếc cho những gì mà chúng ta đã đánh mất từ thiên nhiên.
Thừa nhận bản chất sự tồn tại nhất thời của con người.
Bách Vũ và các nghệ sĩ đã giúp người xem khám phá các tầng ý thức và vô thức khác nhau.
Đồng thời đón nhận những trải nghiệm phong phú với thiên nhiên.
Bằng cách thúc giục con người quan sát cuộc sống ngoài máy móc và nhân tạo.
Triển lãm điều hướng cùng thiên nhiên nhằm tạo ra một bầu không khí đắm chìm.
Đưa khán giả vào vòng tay thanh bình của thiên nhiên và kêu gọi mọi người cùng chung tay bảo vệ thiên nhiên.
tiếp tục diễn tiến phức tạp hơn khi ban cán sự đảng bộ công thương
Nhiệm kỳ 2011-2016 vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, vi phạm trong tiếp nhận, điều động, bổ nhiệm cán bộ, sau đó bị thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo. Vậy nhưng tình trạng vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ không dừng lại mà tiếp tục diễn tiến phức tạp hơn khi Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương nhiệm kỳ 2016-2021 vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ.
Gây thiệt hại rất lớn tiền tài sản nhà nước, lãng phí nguồn lực xã hội để xảy ra các vụ án hình sự tại Bộ.
Thậm chí tình trạng vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ còn tiếp tục kéo dài sang nhiệm kỳ 2021-2025.
Với việc Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương thực hiện không nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của Bộ Chính trị và Thủ tướng Chính phủ.
Từ đó, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Nhiệm kỳ 2016-2021, khiển trách Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương nhiệm kỳ 2021-2026. Bộ Công Thương thì cũng có những cái nhận định về vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ trong một thời gian dài. Thế thì cái này nó có thể bắt nguồn từ nhiều nguyên nhân. Thứ nhất là cái ý thức tiếp thu và chấp hành cái chỉ đạo của cái tổ chức Đảng ở Bộ Công Thương như thế nào, đã thực hiện triệt để hay chưa.
Thể họ thực hiện chưa triệt để. Thứ hai nữa là về cái cơ chế gọi là theo dõi và giám sát cái việc thực hiện các kết luận chỉ đạo của cấp trên là như thế nào, đã thực sự là rốt ráo hay chưa.
Đã có kết luận nhưng rất tiếc là sau kết luận này thì cái giám sát để cái cấp ủy, ban cán sự của cái bộ ấy phải sửa chữa như thế nào, kiểm tra họ đã sửa chữa chưa.
Cái này theo tôi có những sơ suất rất đáng tiếc.
Cho nên đến khi.
Cái khóa mới lại tiếp tục vi phạm nghiêm trọng hơn.
Cho nên ở đây là có cả bản thân cái cấp ủy, cấp bộ ấy và ở các cơ quan tham mưu, cơ quan trung ương kiểm tra, hướng dẫn thực hiện tất cả.
Đều có những cái sơ hở.
Qua vụ việc này, theo nhiều chuyên gia, các cơ quan có trách nhiệm cần rút kinh nghiệm trong hướng dẫn tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm sửa chữa.
Trong đó, Ủy ban kiểm tra khi kết luận vi phạm cần có hướng dẫn và chỉ ra được giải pháp khắc phục cụ thể.
Đặc biệt cần tăng cường kiểm tra giám sát toàn bộ quá trình sửa chữa khắc phục khuyết điểm vi phạm từ khi bắt đầu đến khi hoàn tất.
Đã đến lúc phải tổng kết thật sâu sắc vi phạm khi có cái kết luận đấy và xử lý đấy là có cái kết luận là phải cấp ấy, phải rút kinh nghiệm, phải khắc phục, phải có biện pháp khắc phục.
Thế nhưng mà kiểm tra.
Khắc phục thế nào, hướng dẫn họ khắc phục thế nào, phải có thời gian, có người chịu trách nhiệm và phải có định kỳ kiểm tra cái việc thực hiện cái sửa chữa sau kết luận kiểm tra.
Thực tế cũng cho thấy cần có giải pháp hữu hiệu hơn để kiểm tra giám sát, phát hiện và xử lý kịp thời những trường hợp cố tình thực hiện chậm trễ hoặc thực hiện qua loa chiếu lệ việc khắc phục vi phạm khuyết điểm đã được cấp có thẩm quyền chỉ rõ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay.